Trong khi đó tại Đồng Nai, một người lái xe ôm công nghệ đã dũng cảm truy bắt đối tượng cướp giật tài sản của người đi đường.
Và giao nộp cho cơ quan công an.
Vụ việc xảy ra tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Và người lái xe ôm công nghệ dũng cảm này chính là anh Văn Hoàng Tuấn, 40 tuổi, quê ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và đây là hành động đẹp rất đáng được biểu dương và có ý nghĩa lớn trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trước đó, chiều tối ngày 27 tháng 7, tại tổ 20, khu phố 6, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Chị Bùi Thị Nhi, 28 tuổi, quê tại thành phố Cần Thơ, đang ngồi trên xe máy, tay phải cầm chiếc điện thoại di động.
Thì bị đối tượng là Đinh Viết Vũ, 30 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, điều khiển xe gắn máy áp sát giật chiếc điện thoại trên tay.
Bất ngờ, hoảng loạn, chị Nhi chi hô thì được anh Văn Hoàng Tuấn, 40 tuổi, quê tại thành phố Hồ Chí Minh.
Là người chạy xe ôm công nghệ gần đó đã truy đuổi theo và cùng người dân khống chế, bắt giữ tên cướp, giao cho công an cùng tang vật xử lý.

Thì bị người dân bao vây bắt lại rồi giải em lên công an ạ. Là tôi là anh em mà đang ngồi chờ khách đó thì thấy sự việc giật điện thoại của bị hại kế bên, thì tôi với anh em anh Vũ có thể dí theo quá và hiệp sức với lại bà con cô bác bắt được nghi can.
Đó, rồi đem về phường Long Bình.
Với chị Nhi, sự việc xảy ra ngày hôm ấy, đến nay chị vẫn còn hoảng sợ.
Tuy nhiên, chị rất biết ơn người chạy xe công nghệ dũng cảm đã giúp đỡ chị trong lúc hiểm nguy.
Em đang đậu xe thì em lấy điện thoại ra, em mở điện thoại lên.
Chuẩn bị gọi điện thoại thì có một anh ở từ phía sau tới và giật luôn.
Hành động nó quá nhiệt tình, đuổi theo tên cướp không sợ nguy hiểm.
Như vậy để bắt được tên cướp, trả lại tài sản cho em.
Với các cái hành động.
Mà dũng cảm trong cái công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Không riêng gì đối với cái anh lái xe Grab mà vừa thực hiện cái hành động bắt giữ cái đối tượng cướp giật tài sản giao cho cơ quan công an.
Với bất cứ người dân nào thì công an cũng luôn luôn là mong rằng mọi người dân đều nêu cao cái tinh thần trách nhiệm trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Với cái tinh thần và hành động vừa rồi của anh lái xe Grab.
Thì công an phường Long Bình sẽ làm đề xuất báo cáo biểu dương khen thưởng cho cái hành động dũng cảm trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Với đặc thù công việc, thường xuyên có mặt trên các tuyến đường cả ban ngày lẫn ban đêm.
Anh Văn Hoàng Tuấn đã có hành động dũng cảm, tham gia bắt giữ thành công đối tượng cướp giật trên địa bàn, đã thực sự là tấm gương tiêu biểu trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.